Tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện các hoạt động tôn vinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Anh hùng giải phóng dân tộc Việt Nam, nhà văn hóa kiệt xuất ở nước ngoài.
Tại hội nghị, các tham luận của đại biểu đều cho rằng 10 năm qua, việc tôn vinh Bác đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Và được triển khai ở khắp các châu lục thông qua mạng lưới các cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài.
Việc học tập và làm theo tư tưởng, tấm gương đạo đức phong cách Hồ Chí Minh được đặc biệt quan tâm.
Vừa thể hiện bản chất tốt đẹp của chế độ, chính sách đại đoàn kết dân tộc của nhà nước.
Vừa góp phần giúp gắn kết bà con trong nỗ lực duy trì và phát huy bản sắc văn hóa truyền thống tốt đẹp của dân tộc.
Qua đó giúp củng cố niềm tin vào sự nghiệp đổi mới của đất nước theo con đường mà Đảng và Bác đã chọn.
Thì những giá trị to lớn về tư tưởng văn hóa đạo đức của Chủ tịch Hồ Chí Minh càng được tôn vinh.
Truyền tải, lan tỏa rộng rãi, đặc biệt trong cộng đồng quốc tế và thế hệ.
Điều này vừa để các thế hệ người Việt Nam cả trong và ngoài nước củng cố và phát huy niềm tự hào dân tộc.
Cùng nhau kề vai sát cánh xây dựng đất nước Việt Nam, sánh vai với các cường quốc Nam Châu như ước nguyện của Bác.
Vừa để thế giới ngày càng biết đến nhiều hơn về hình ảnh Việt Nam, đất nước Hồ Chí Minh với lịch sử hào hùng.
Có nền văn hóa đậm đà bản sắc, yêu chuộng hòa bình, thắm tình hữu nghị.
Kiên quyết đấu tranh bảo vệ độc lập dân tộc và chủ quyền quốc gia.
Chủ động và tích cực hội nhập quốc tế, là bạn, là đối tác tin cậy và là thành viên có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế.
Nỗ lực cùng nhân dân tiến bộ trên thế giới đấu tranh cho chính nghĩa, cho hòa bình, dân chủ và thịnh vượng chung của nhân loại.
Trong 10 năm qua, tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh đã được tôn tạo và xây dựng mới tại 22 quốc gia ở châu Âu, châu Á, châu Mỹ Latin, châu Phi.
Công trình là biểu tượng của tình đoàn kết hữu nghị giữa Việt Nam và.
Tại hội nghị, các đại biểu cho rằng việc tôn vinh Bác ở nước ngoài xuất phát từ tình cảm của nhân dân Việt Nam cũng như bạn bè quốc tế.
Do đó, cần tiếp tục được mở rộng về mục tiêu, phạm vi trên cơ sở nghiên cứu kỹ lưỡng cũng như xác định rõ trọng tâm.
Bố trí nguồn lực, triển khai tại các địa bàn phù hợp để bảo đảm hiệu quả hơn nữa trong thời gian tới.